Dịch Covid-19 kéo dài, bão lũ liên tục đã gây ra rất nhiều khó khăn cho kinh tế của thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Trong khi đó, du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn đang đối diện với nhiều thách thức.
Chính vì vậy, chính quyền thành phố Hội An đã cùng cộng đồng doanh nghiệp đưa ra nhiều ý tưởng.
Giải pháp phục hồi, kích cầu ngành du lịch trong thời gian tới.
Mới đây, Hiệp hội Du lịch và Cộng đồng Doanh nghiệp đã xây dựng ý tưởng mới là tổ chức chợ phiên làng chài Tân Thành.
Chợ phiên là một điểm đến trải nghiệm văn hóa mới mẻ đối với khách nội địa đến Hội An.
sau khi Việt Nam cơ bản kiểm soát được dịch COVID-19. Covid thì ai ở đâu cũng ảnh hưởng, thì khi Covid hết đi thì tất nhiên những nơi khác người ta cũng ảnh hưởng, người ta cũng phải trỗi dậy chứ, người ta cũng sẽ đưa ra rất nhiều cái thông điệp.
Hấp dẫn để kêu gọi khách đến thì mình phải có những hoạt động dần dần từ nhỏ cho đến lớn, tất cả những hoạt động này nó tạo một cái sự thú vị, một cái sự gọi là tạo động lực cho những người ở xa, khách ở xa người ta nhìn người ta cũng vui, người ta tự nhiên người ta nhớ đến, và cái điều nhớ đến, cái điều chú ý đấy thì sẽ tạo ra một cái quyết định.
Suốt thời gian qua, Hội An đã có những chính sách ưu đãi về việc miễn giảm phí tham quan phố cổ.
Đối với khách lưu trú tại Hội An đến hết năm 2020.
Chính quyền địa phương và các doanh nghiệp du lịch đều nhận định.
Trước mắt Hội An sẽ phải đẩy mạnh thu hút khách nội địa, bao gồm cả nhóm khách ở các địa phương lân cận.
Và khách quốc tế đang lưu trú làm việc tại Việt Nam.
Nếu mà chúng ta không làm ấy, thì ví dụ các thành phố người ta làm ấy.
Thì mình nhận là đi sau.
Mình bây giờ là cần chính quyền, cần hiệp hội, cần tất cả những doanh nghiệp.
Cần tất cả mọi người chung tay vào.
Chúng ta làm luôn và ngay.
Từ những cái ý kiến của các cái doanh nghiệp mà chúng tôi cũng rút ra được rất nhiều vấn đề.
Trong đó có nhiều cái ý kiến rất hay mà có thể là thành phố sẽ nghiên cứu.
Xây dựng những cái phương án, những cái đề án và thậm chí cả những cái chiến lược lâu dài.
Để mà xây dựng cái du lịch Hội An cũng như phát triển kinh tế của Hội An.
Hiện nay du lịch Hội An đã chuẩn bị kịch bản kích cầu bài bản cho cả ngắn hạn và dài hạn.
Hy vọng du khách sẽ lựa chọn Hội An là điểm đến đầu tiên khi dịch bệnh đi qua.
Không đơn thuần chỉ là phố cổ xinh đẹp, du lịch sinh thái.
Mà còn cả một di sản văn hóa đồ sộ và có nét thuần hậu hiếm nơi nào có được của người dân xứ Quảng.